Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Việt Nam ghi nhận 90 ca mắc mới từ bệnh nhân số 13.259 đến số 13.
Trong đó 88 ca ghi nhận trong nước, bao gồm tại thành phố Hồ Chí Minh 63 ca, Bắc Giang 16 ca, Nghệ An 4 ca, Bắc Ninh 3 ca và Hà Tĩnh 2 ca.
Trong đó 87 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa, 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Tây Ninh.
Tính đến 12 h ngày 21 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 11.647 ca ghi nhận trong nước và 1.701 ca nhập cảnh.
Có 20 tỉnh Yên Bái, Quảng Ngãi, Quảng Ninh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắk, Đồng Tháp, Thái Bình, Vĩnh Phúc.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.